Đê bao Quảng Điền ngăn sông Krong Anna tại tỉnh Đắk Lắk đã bị vỡ một đoạn vào sáng nay.
Sự cố này đã gây thiệt hại cho nhiều diện tích lúa của người dân xã Quảng Điền.
Hiện nay, lực lượng quân đội cùng với hàng trăm người dân đang nỗ lực khẩn trương cứu đê.
Từ ngày 10 tháng 8, đê bao Quảng Điền đã liên tục phải chịu đựng sức ép từ nước sông Krông Anna.
Khi mực nước của sông tăng cao từ ảnh hưởng của mưa lớn nhiều ngày trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Sau nhiều ngày nước sông tràn qua đê thì đến khoảng 6 giờ ngày 13 tháng 8.
Một đoạn đê khoảng hơn 5 mét không chịu nổi đã bục vỡ, nhấn chìm ngay hàng trăm hecta lúa của bà con.
Mình mất nói chung là cũng 2 héc rưỡi ruộng mà ngược lại là vẫn tiếc.
Mà ngược lại vấn đề cái dù xô nữa, cái lần mình vẫn chống chống chống lỗ với cùng anh em.
Với là cùng bà con rất khó chứ đâu phải là cái chuyện mà mình bỏ mình đi đâu.
Không chỉ toàn xã Quảng Điền đã liên tục chống chọi với lũ.
Sông từ nhiều ngày qua, rất nhiều lực lượng quân đội công an đã được huyện Krông Anna huy động.
Để giúp người dân cứu tài sản, khắc phục sự cố vỡ đê.
Ban huyện đã điều động lực lượng thường trực và dân quân tự vệ của huyện.
Cũng như của xã để tổ chức cùng dân để ngăn dòng chảy, để ngăn được, cứu được đồng lúa cho.
Tiếp tục là giúp cho người dân để ngăn dòng chảy để cứu những đồng lúa.
Dòng nước nó về cũng quá mạnh nên cái khả năng mà khắc phục ngay là rất khó.
Và ngay từ sáng đã chỉ đạo bà con nhân dân cùng với các lực lượng vũ trang.
Ta làm cái bờ kè để làm giảm cái dòng chảy, sau đó thì chúng ta mới khắc phục được cái đoạn đê.
Sự cố tràn đê khiến nguy cơ hư hỏng hơn 1.000 hecta lúa của bà con nông dân Quảng Điền.
Còn sự cố vỡ đê ngày hôm nay khiến thêm hơn 1.000 hectare đứng trước nguy cơ mất trắng.
Lúc này, họ rất cần sự hỗ trợ của chính quyền địa phương cũng như các cấp các ngành.